Đêm ngày 17 rạng sáng ngày 18 tháng 10 ở tỉnh Quảng Trị đã có mưa đặc biệt to, lũ trên các sông ở Quảng Trị đang lên nhanh.
Nhiều nơi bị cô lập, hàng chục nghìn nhà dân tại các huyện Triệu Phong, Hải Lăng, Cam Lộ và thị xã Quảng Trị chìm trong biển lũ.
Hàng trăm người dân được sơ tán ngay trong đêm.
Vào lúc 2 giờ 50 phút sáng nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã có cuộc họp khẩn với các ngành bàn phương án triển khai công tác ứng phó.
Cứu nạn khẩn cấp đối với các khu vực bị ngập lụt và sạt lở núi, hạn chế tối đa thiệt hại về người.